Nhằm chủ động phòng chống thiên tai, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Bảo đảm an toàn tính mạng tài sản cho người dân, tỉnh Tuyên Quang đã quyết định đầu tư 2 tỷ đồng.
Trong năm 2019 để di chuyển 85 hộ dân đang sống ở những vùng có nguy cơ sạt lở đến nơi ở mới an toàn.
Theo đó, 85 hộ dân này tập trung ở các huyện Chiêm Hóa, Yên Sơn, Na Hàng, Lâm Bình, Sơn Dương, Hàm Yên.
Và thành phố Tuyên Quang được di chuyển đến nơi ở mới theo hình thức ở xen ghép với các khu dân cư.
Cùng với đó, tỉnh đã chỉ đạo các địa phương chú trọng tạo việc làm cho các người dân.
Chủ động lồng ghép dự án di dân với các chương trình dự án và nguồn vốn hợp pháp khác trên địa bàn.
Để bảo đảm phát huy hiệu quả cao nhất, tỉnh Tuyên Quang các sở ngành có trách nhiệm hướng dẫn.
Kiểm tra đôn đốc các địa phương thực hiện kế hoạch bố trí, sắp xếp ổn định dân cư năm hai nghìn hai mươi.
Bảo đảm chặt chẽ đúng quy định của pháp luật.